Từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và cả vùng Vịnh Thái Lan đều có mưa rông nhiều nơi.
Và khiến cho tầm nhìn xa bị suy giảm xuống dưới 10 km, kèm theo đó là nguy cơ về lốc xoáy, gió giật mạnh, gây nguy hiểm cho tàu thuyền.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.